Thông tin về thành tích cứu người bị nạn của một trung tá công an cùng với đồng đội tại huyện Phúc Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cụ thể, khi đang tắm biển tại bãi biển Lăng Cô, nhiều du khách đã bị sóng cuốn trôi.
Rất may là Trung tá Đinh Viết Trung, giám đốc nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô cùng một số nhân viên đã kịp thời phát hiện và cứu hộ nạn nhân.
Do sóng đánh mạnh nên liên tục trong hai ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 có đến 3 du khách bị sóng biển cuốn ra xa bờ, đuối nước trên bãi biển Lăng Cô.
Rất may sau một thời gian ngắn vật lộn với sóng lớn nguy hiểm, Trung tá Đinh Viết Trung cùng với một số nhân viên nhà nghỉ dưỡng đã kịp thời cứu hộ nạn nhân.
Hành động dũng cảm, không sợ nguy hiểm, cứu giúp người dân bị đuối nước của cán bộ và nhân viên nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô đã để lại ấn tượng đẹp về hình ảnh người công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ trong lòng người dân và du khách khi đến với Huế.
Vào chiều ngày 1 tháng 5, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết tổng hợp tình hình khám chữa bệnh.
Cấp cứu từ các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc Bộ Y tế, 63 sở y tế tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và y tế ngành cho thấy.
Sau 2 ngày nghỉ lễ, từ 7 giờ sáng ngày 29 tháng 4 đến 7 giờ sáng ngày 1 tháng 5, tổng số có 3.190 người được đưa đến các cơ sở y tế khám do tai nạn giao thông.
Trong đó 3.011 trường hợp tai nạn giao thông phải nhập viện điều trị theo dõi, 701 người bệnh được chuyển viện.
1.086 người bệnh tai nạn giao thông được điều trị và ra viện.
Cũng trong 2 ngày này, 34 người tử vong do tai nạn giao thông, bao gồm cả tử vong tại cơ sở khám chữa bệnh, trên đường đến cơ sở khám chữa bệnh, tiên lượng tử vong xin về.
Trong đó 8 người tử vong tại cơ sở khám chữa bệnh, 22 người tử vong trên đường đến cơ sở khám chữa bệnh và 4 trường hợp tiền lượng tử vong xin về.
Cũng ghi nhận trong ngày 1 tháng 5 trên toàn quốc xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông làm chết 10 người, bị thương 19 người.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ, cả nước xảy ra 84 vụ tai nạn giao thông làm 83 người thương vong.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý gần 9.234 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Các vụ tai nạn chủ yếu xảy ra trên đường bộ.
Chỉ tính riêng trong ngày 1 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương qua tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đã phát hiện xử lý 9.778 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 21 tỷ đồng, tạm giữ 186 xe ô tô.
Xe mô tô, 28 phương tiện khác, tước 2.157 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm về nồng độ cồn có 3.576 trường hợp.
Thưa quý vị, trong năm nay, kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương và lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài đến 5 ngày.
Thời tiết nắng nóng khiến cho các khu du lịch biển trở nên hút khách.
Bà Rịa Vũng Tàu là một trong những địa điểm được rất nhiều du khách ưu tiên lựa chọn để du lịch và nghỉ dưỡng.
Từ những ngày đầu của kỳ nghỉ lễ, công an toàn tỉnh đã chủ động các biện pháp đảm bảo tốt.
An ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn, góp phần đem lại một kỳ nghỉ lễ an toàn cùng ấn tượng đẹp trong lòng du khách.
Để đảm bảo an toàn cho người dân và du khách yên tâm vui lễ.
Ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương chủ động xây dựng.
Triển khai thực hiện các kế hoạch, phương án bảo đảm trật tự an toàn xã hội, an toàn giao thông, công tác phòng cháy chữa cháy.
Cùng với đó tăng cường công tác nắm tình hình, đấu tranh các hành vi trộm cắp, cướp giật, gây rối trật tự công cộng. Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và đưa khoảng hơn 400 phòng trọ vào cái loại mà phòng trọ cần phải kiểm tra. Qua kiểm tra thì phải nói rằng chúng tôi đã thu giữ.
bàn giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương chủ động xây dựng
triển khai thực hiện các kế hoạch phòng cháy chữa cháy chữa cháy an toàn giao thông công tác phòng cháy chữa cháy

đấu tranh các hành vi trộm cắp phòng cháy chữa cháy an toàn giao thông công tác phòng cháy chữa cháy
An toàn giao thông, góp phần mang lại một ấn tượng tốt đẹp đối với người dân và du khách.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ Quốc Việt.
Trú tại phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó, công an phường Phả Lại nhận được tin báo đối tượng Vũ Quốc Việt cầm theo hung khí đến nhà một hộ dân trú tại phường Phả Lại.
Dọa đánh chém. Khi lực lượng công an có mặt tại hiện trường, đối tượng đã có những hành động lời nói xúc phạm danh dự tổ công tác.
Lao vào tấn công hai chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ. Công an phường đã phối hợp khống chế, đưa đối tượng về trụ sở để xử lý.
Do mâu thuẫn tình cảm, định đốt phòng trọ của bạn gái thế nhưng lại đốt nhầm phòng của người khác khiến ba người bỏng nặng.
Đối tượng là Bạch Ngọc Minh, trú tại thành phố Biên Hòa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào dạng sáng ngày 23 tháng 4, Minh mang xăng đổ vào phòng của gia đình anh Nguyễn Văn Ánh quê ở tỉnh Thái Bình.
Đang trọ tại khu phố 1 phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa. Lúc này, anh Ánh phát hiện phòng trọ bị cháy nên kêu cứu và được người dân xung quanh.
Phá cửa phòng trọ đưa anh cùng với vợ và một người con trai 10 tuổi đều bị bỏng nặng đi cấp cứu kịp thời.
Minh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn và đòi nợ tại thành phố Bạc Liêu.
Tại cơ quan công an, Minh thừa nhận có mâu thuẫn tình cảm với bạn gái từng ở tại dãy nhà trọ đã gây án.
Do bị bạn gái chia tay nên Minh bực tức mang xăng tìm đến phòng trọ của bạn gái để đốt nhưng nhầm phòng.
Đối tượng Minh đã có 3 tiền án, mới ra tù, chưa kịp xóa án tích lại tiếp tục gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ án nhằm sớm hoàn tất hồ sơ, đưa đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can nhóm đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa đến Đắk Lắk hoạt động tín dụng đen quy mô rất lớn với lãi suất lên đến 600% một năm.
Đó là Lê Văn Khánh, Nguyễn Văn Thành và Lê Văn Hoàng cùng chú ở huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều tra vào cuối tháng 2 năm 2023, cả ba đối tượng rủ nhau vào tỉnh Đắk Lắk lập các trang Facebook có tên là Cho góp ngày buôn ma.
Cho góp ngày Buôn Ma Thuột và họ góp Buôn Ma Thuột để đăng thông tin cho vay tiền, thủ tục đơn giản, giải ngân nhanh chóng.
Khi có người vay liên hệ thì các đối tượng đến tận nơi kiểm tra nhà cửa và giữ giấy tờ tùy thân của người vay.
Nhóm đối tượng này cho vay theo hai hình thức là vay tiền góp và vay tiền đứng.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 2 đến tháng 4 năm 2023, nhóm này đã cho khoảng 300 người ở tỉnh Đắk Lắk vay với tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Lãi suất 15 đồng đến 25 đồng một triệu một ngày.
Tương đương từ 365% đến 600% một năm, thu lợi bất chính khoảng 2 tỷ đồng.
Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc ở phường Hiệp Tân.
Tạm giữ hình sự 9 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 4, Công an thị xã Hòa Thành đã bắt quả tang điểm đánh bạc trái phép dưới hình thức đánh bài cào.
Ăn thua bằng tiền tại khu phố Hiệp Hòa do đối tượng Huỳnh Thị Vòn và Nguyễn Văn Toàn.
Cùng chú ở huyện Châu Thành làm cái.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ 13 đối tượng đang đánh bạc, thu giữ tăng vật trên 52 triệu đồng.
Hai điện thoại di động các loại, 7 xe mô tô và nhiều đồ vật khác có liên quan.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện, tụ điểm đánh bạc này đã thuê người đứng ra cảnh giới.
Tập trung tại một căn nhà ở phường Hiệp Tân, thị xã Hòa Thành do ông Ngô Anh Bích quản lý để tổ chức đánh bài.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.